Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mới đây tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn đàn.
Tuổi trẻ Việt Nam sắt son niềm tin với Đảng. Với trên 50 tham luận gửi về, diễn đàn đã khẳng định được vai trò lịch sử to lớn, vĩ đại của Đảng.
Diễn đàn là dịp để thế hệ trẻ ôn lại truyền thống vẻ vang, chặng đường lịch sử của Đảng Cộng sản Việt Nam từ khi thành lập đến khi Đảng lãnh đạo giành mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đồng thời góp phần bổ sung kiến thức cho cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu niên, khẳng định niềm tin của tuổi trẻ Việt Nam đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Tại diễn đàn, nhiều tham luận cũng được đưa ra thể hiện cái nhìn của tuổi trẻ trong quá trình hội nhập quốc tế sâu rộng.
Ngoài ra, một số bài viết nêu bật lên được những vấn đề nóng hiện nay, đưa ra các giải pháp thiết thực để tham gia bảo vệ Đảng.
Chống lại các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch nhằm phủ nhận vai trò lãnh đạo đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.